Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong thời đoạn 3 ngày tới, do khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Kết hợp với rãnh thấp được hình thành và dịch chuyển xuống phía nam.
Nên tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trời giảm mây, chuyển nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ sẽ tăng dần và giao động trong mức là từ 18 đến 30 độ.
Tuy nhiên vào sáng sớm vẫn duy trì tình trạng sương mù làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần phải chủ động giảm tốc độ khi lưu thông để đảm bảo an toàn.
Tương tự, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến tạnh ráo.
Cùng nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng lên ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Riêng tại khu vực Tây Bắc, mức nhiệt có thể cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Đáng lưu ý, tình trạng sương mù lúc sáng sớm phần nào sẽ làm giảm tầm nhìn xa.
Quý vị và các bạn cần phải giảm tốc độ nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Đối với các tỉnh miền Trung ở phía Bắc dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu tác động bởi hệ thống hình thế như tại khu vực Bắc Bộ nên phổ biến có mưa vài nơi.
Đêm và sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Và nhiệt độ sẽ tăng dần lên ngưỡng là từ 19 đến 31 độ.
Các tỉnh vùng núi phía Tây mức nhiệt còn cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Ở phía nam đèo Hải Vân, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết vẫn duy trì ít mưa và ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này sẽ giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong ngày hôm nay cũng như trong 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo là tạnh giáo, ít mưa, nắng nhiều.
Có chăng mưa rông có thể xuất hiện cục bộ về chiều tối và đêm.
Với lượng mưa không lớn, nhiệt độ trưa chiều tại đây vào khoảng 30 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây vẫn phổ biến tạnh ráo ít mưa và có nắng nhiều.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng là 23 ba mươi năm độ.
riêng tại miền đông nam bộ có thể vượt hướng ba mươi sáu độ và có nắng nóng